Liên tục trong những ngày gần đây, chỉ số ô nhiễm không khí ở Hà Nội luôn ở mức báo động.
Với chỉ số chất lượng không khí phổ biến từ 120 đến 160, nhiều điểm đo được trên 150.
Ngưỡng có thể ảnh hưởng đến sức khỏe con người.
Các chuyên gia y tế cũng cảnh báo với mức độ ô nhiễm không khí như hiện tại.
Sức khỏe người dân có nguy cơ cao bị ảnh hưởng, đặc biệt là các bệnh lý liên quan đến đường hô hấp.
Ho dai dẳng, thậm chí ho ra máu, bệnh nhân này nhập viện trong tình trạng khó thở.
Tuy nhiên, ông cho biết trong những ngày gần đây, khi không khí mờ đục.
Ông còn cảm thấy khó thở hơn, kèm đau tức ngực. Người nó kiểu nó cũng khó chịu hơn những người bình thường, nó kiểu nó cũng người đang ốm mà ra thì nó cũng đau tức ngực rồi.
Tại Bệnh viện Phổi Trung ương, các bác sĩ cho biết mặc dù chưa có thống kê đầy đủ.
Nhưng có sự gia tăng đáng kể của những bệnh nhân mắc bệnh mãn tính.
Và người già nhập viện trong những ngày.
Nhận chỉ số ô nhiễm không khí tại Hà Nội tăng cao.
Được biết, khi môi trường không khí bị ô nhiễm, trong môi trường không chỉ có các loại khí độc.
Chất độc như các kim loại nặng mà còn có các loại bụi gây hại rất lớn đến sức khỏe của con người.
Trong đó có bụi mịn PM 2.5, đây là hạt bụi có kích thước siêu nhỏ.
Không thể nhìn bằng mắt thường và có thể ảnh hưởng nhiều đến sức khỏe.
Mức độ ô nhiễm không khí như vậy đối với những người mắc bệnh mãn tính.
Và những người già và trẻ em nhạy cảm và sức.
Đề kháng yếu thì không nên ra ngoài để hít phải không khí như vậy.
Bởi vì nó sẽ rất dễ gây kích ứng đường thở, gây các bệnh phản ứng nhẹ.
Thì là hắt hơi sổ mũi, nặng là có thể viêm long đường hô hấp trên, có thể là viêm đường hô hấp.
Người mà bị hen thì là rất dễ bị lên cơn hen. Đấy, cho nên là cái tính chất nguy hiểm của nó là như vậy.
Bên cạnh đấy là hít phải các cái hạt bụi nhỏ, bụi nano chẳng hạn.
Nó xâm nhập vào máu sẽ gây độc cho cơ thể.
Thì có thể nó gây ra rất nhiều cái rối loạn khác của cơ thể nữa mà chúng ta không lường trước được.
Các chuyên gia cũng khuyến cáo ngoài các đối tượng nhạy cảm.
Nên hạn chế ra ngoài vào những ngày không khí ô nhiễm được cảnh báo.
Thì người dân nên đeo khẩu trang, che chắn cơ thể khi ra khỏi nhà.
Những gia đình gần nguồn ô nhiễm không khí như đường giao thông, công trình xây dựng.
Thường xuyên phun nước rửa nhà cửa, đóng kín các cửa sổ.
Cửa ra vào tiếp giáp khi không sử dụng, tạo thói quen rửa mắt mũi bằng nước muối diệt khuẩn hàng ngày.